Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thời gian gần đây, nhiều thông tin tại Bình Dương đang bị bóp méo sai sự thật.
Thì những câu chuyện về chính sách hỗ trợ người dân trong tâm dịch lại được chú ý hơn cả.
Để giúp đỡ người dân trong tâm dịch, chính quyền Bình Dương hỗ trợ 50.000 đồng một người một ngày.
Cho 15 phường khóa chặt đông cứng.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết, tỉnh vừa ban hành quyết định hỗ trợ lương thực thực phẩm.
Cho người nghèo, cận nghèo và người dân đang ở trọ thuộc 15 phường khóa chặt đông cứng.
Của thành phố Thuận An, thị xã Dĩ An, thị xã Tân Uyên để thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Quyết định ghi rõ, tỉnh sẽ hỗ trợ 50.000 đồng một người một ngày bằng lương thực, thực phẩm hoặc bằng tiền.
Tùy theo điều kiện thực tế, địa phương sẽ triển khai cung cấp lương thực hoặc hỗ trợ tiền cho người dân.
Và tổ chức mua hàng hộ. Thời gian áp dụng tối đa 10 ngày, bắt đầu từ ngày 6 tháng 9.
Năm phường đang khóa chặt đông cứng gồm có Bình Chuẩn, Thuận An, An Phú, Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Tân Đông Hiệp, An Bình, Dị An, Đông Hòa, thành phố Dị An, Uyên Hưng, Hội Nghĩa, Tân Phước Khánh.
Thái Hòa, Khánh Bình, Tân Vĩnh Hiệp, Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Theo báo cáo của Sở Y tế Bình Dương, trong 24 giờ qua, Bình Dương ghi nhận 2.194 ca mắc mới.
Giảm 1.346 ca so với ngày 5 tháng 9.
Ngày 6 tháng 9, Bình Dương có thêm 3.527 bệnh nhân COVID-19 xuất viện, nâng tổng số bệnh nhân xuất viện.
Tính từ đợt dịch thứ tư lên 79.412 người.
Trong ngày có 39 ca tử vong.
Hiện các cơ sở điều trị COVID-19 trên địa bàn tỉnh đang điều trị 54.542 bệnh nhân.
Như vậy, tính từ đợt dịch thứ tư, tỉnh Bình Dương ghi nhận 134.627 ca mắc COVID-19, 1.136 bệnh nhân tử vong.
Toàn tỉnh có 44.067 người đang cách ly tập trung và 5.046 F đang cách ly tại nhà.
Khu vực phong tỏa với 118.741 người trong khu vực phong tỏa.
Sở Y tế Quảng Ngãi thông tin vừa ghi nhận thêm 22 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 ca bệnh mới là công nhân ở các công ty tại khu công nghiệp Quảng Phú và một F1 liên quan.
Có 4 ca mắc COVID-19 là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Vũ và một ca thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Anh.
Được phát hiện thông qua xét nghiệm sàng lọc định kỳ.
Cả hai công ty này đều đóng tại khu công nghiệp Quảng Phú và đã được phong tỏa để kiểm soát nguồn lây tại chỗ.
Liên quan đến ổ dịch ở công ty trách nhiệm hữu hạn Tên Trai, ngành y tế tiếp tục ghi nhận thêm một người là F1 của bệnh nhân.
Công nhân ở xã Trà Phong, Trà Bồng đã cách ly tập trung.
Ngoài ra thì còn có 3 ca trong khu vực phong tỏa ở tổ 1, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi liên quan đến bệnh nhân.
và bệnh nhân năm trăm mười sáu bảy trăm tám mươi bảy
Nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa Tư nhân Phúc Hưng và vợ.
Ba ca trong khu vực phong tỏa thôn Hổ Tiếu, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, liên quan đến bệnh nhân 387.791, lái xe chở rau tuyến Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Liên quan tới ổ dịch xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi tiếp tục có 6 ca COVID-19 được ghi nhận ở thôn Phổ Trường đã đi cách ly tập trung.
Và một ca ở xã Tịnh Long là F1 của bệnh nhân.
Người từng đến xã Nghĩa An. Sáng cùng ngày, Sở Y tế tỉnh ghi nhận 3 ca COVID-19 là người từ vùng dịch.
Đã cách ly tại ký túc xá trường Đại học Công nghiệp Tp hcm, phân hiệu Quảng Ngãi.
Từ ngày 26 tháng 6 đến nay, Quảng Ngãi ghi nhận 836 ca COVID-19, trong đó 46 ca tại ổ dịch xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Ca liên quan đến ổ dịch tại khu công nghiệp Quảng Phú và 175 ca liên quan đến ổ dịch chi nhánh công ty Hoya Lens tại Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.